Chủ tịch Ubnd tỉnh Bình Dương Võ Văn Minh cho biết.
Hiện mỗi ngày số ca F được điều trị khỏi, xuất viện cao hơn số ca được phát hiện, nhập viện và Bình Dương đã qua đỉnh dịch.
Tính đến ngày 12 tháng 9, Bình Dương ghi nhận tổng cộng 153.830 ca covid mười chín.
Trong đó có 103.144 người được chữa khỏi, xuất viện và 1.349 ca tử vong.
Tuy nhiên, tỷ lệ tử vong ở Bình Dương được đánh giá là tương đối thấp so với các tỉnh thành khác.
Hiện 5 huyện thành phố ở Bình Dương đã công bố vùng xanh.
Thành phố Thủ Dầu Một, huyện Bầu Bàng, huyện Bắc Tân Uyên, huyện Phú Giáo và huyện Dầu Tiếng.
Đồng nghĩa với tình hình dịch bệnh đã cơ bản được kiểm soát.
Ông Võ Văn Minh khẳng định sau ngày 15 tháng 9, tình hình dịch bệnh COVID-19 ở Bình Dương sẽ cơ bản được kiểm soát.
Hiện nay, tình hình dịch COVID-19 trong tỉnh đã qua đỉnh dịch và đang đi xuống, ông Minh nói.
Và ông cho biết, hiện nay Bình Dương vẫn đang thực hiện xét nghiệm PCR tầm soát trên diện rộng.
Hàng tuần đối với người dân ở vùng xanh để giữ sạch vùng xanh.
Đối với các vùng đỏ là thị xã Tân Uyên, thành phố Thuận An, thành phố Dĩ An và vùng vàng như thị xã Bến Cát.
Theo ông Minh, sẽ vẫn tiếp tục thực hiện test nhanh, quét đi quét lại nhiều lần.
Sau đó đến ngày thứ ba tiếp theo, test lại.
Đến ngày thứ năm và thứ bảy sẽ xét nghiệm mẫu gộp PCR để bóc tách F ra khỏi cộng đồng, đưa đi điều trị kịp thời.